Với mục đích nâng cao chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố, Thường trực Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập nhiều đoàn kiểm tra, giám sát công tác tại các chuỗi siêu thị, cơ sở giết mổ gia súc, đặc biệt tại các chợ truyền thống, chợ đầu mối trên địa bàn.
Tại chợ đầu mối nông sản Bình Điền, đoàn tiến hành kiểm tra nguồn gốc xuất xứ của các mặt hàng như tôm, cá, mực và nông sản. Đây là chợ đầu mối nông sản thực phẩm lớn nhất cả nước với quy mô 7.
Nhà lồng, chợ Bình Điền kinh doanh các mặt hàng như hoa tươi, nông sản, thủy hải sản, súc sản, hải sản khô và trái cây. Trung bình mỗi đêm có khoảng 3.000 lượt xe tải về chợ.
Chuyên chở khoảng 2.400 tấn hàng hóa có trị giá khoảng 110 tỷ đồng từ các nơi về đây giao dịch. Vì vậy, chất lượng hàng hóa đầu vào luôn được các tiểu thương đặt lên hàng đầu.
Với mục đích làm sao đó là thông qua cái việc giám sát, khảo sát lần này sẽ có một cái nhìn khá là toàn diện về vấn đề thực hiện, chấp hành.
Các cái chủ trương, chính sách, pháp luật của nhà nước về lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm trên toàn địa bàn thành phố.
Không riêng gì các chợ đầu mối, đoàn liên ngành cũng tiến hành kiểm tra ở các hệ thống siêu thị hiện đại, chợ truyền thống, các nhà sản xuất nhỏ lẻ.
Theo đánh giá sơ bộ, hàng hóa tại các siêu thị đa dạng và chất lượng ngày một nâng cao.
Trong năm 2016, chưa ghi nhận trường hợp gian hàng nào giả tại các siêu thị, đặc biệt việc áp dụng kỹ thuật để truy xuất nguồn gốc thịt heo, rau củ được người dân đón nhận.
Thành phố đang tập trung để cho các cái chợ đầu mối phấn đấu xây dựng chợ đầu mối theo cái mô hình chợ thực phẩm an toàn.
Và như vậy thì chợ thực phẩm an toàn chúng ta sẽ tập trung kiểm soát cái chất lượng cũng như.
Truy xuất được nguồn gốc hàng hóa đi vào chợ cũng như là hàng hóa xuất ra khỏi chợ để cung cấp cho các chợ lẻ.
Tuy nhiên, thành phố chỉ mới cung ứng khoảng 30% nhu cầu hiện tại cho hơn 13 triệu dân.
Còn lại đều được mua từ các tỉnh thành về tiêu thụ.
Vì vậy, hoạt động kiểm tra sẽ được thành phố tăng cường hơn nữa trong thời gian tới.
Do đó trong thời gian tới, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xử lý mạnh tay với những trường hợp vi phạm về nguồn gốc xuất xứ, các mặt hàng vượt ngưỡng hóa chất hoặc lạm dụng chất phụ gia.